Sau các ngày luyện quân và thông qua hai buổi đá tập nội bộ giữa đội tuyển quốc gia và đội tuyển U22 quốc gia.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã đưa ra quyết định đầu tiên về mặt nhân sự của đội tuyển quốc gia.
Chuẩn bị đón tiếp đội khách các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất tại vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Theo đó, nhà cầm quân người Hàn Quốc đã quyết định nói lời chia tay với năm học trò bao gồm.
Ngô Hoàng Thịnh, Phạm Xuân Mạnh, Ngân Văn Đại, Nguyễn Việt Phong và Trần Văn Kiên.
Để bảo đảm tốt sức cạnh tranh cho đội tuyển, phục vụ cho trận đấu gặp UAE và Thái Lan tại vòng loại World Cup 2022.
Huấn luyện viên Park Hang-seo quyết định triệu tập bổ sung 3 cầu thủ xuất sắc của đội tuyển U22 quốc gia.
Lên khoác áo đội tuyển quốc gia, đó là tiền đạo Nguyễn Tiến Linh, Nguyễn Trọng Hùng và tiền vệ Nguyễn Hoàng Đức.
Hôm qua ngày 11 tháng 11, hai cầu thủ đang tập luyện và thi đấu tại châu Âu là Đoàn Văn Hậu và Nguyễn Công Phượng đã hội quân cùng đội tuyển.